Bảy trường hợp được miễn lệ phí môn bài, mức lương tối thiểu vùng, lệ phí cấp mới thẻ căn cước công dân.
Quy định mới về lệ phí đăng ký cấp biển ô tô xe máy là những chính sách mới có hiệu lực.
Theo thông tư số 32 của Ngân hàng Nhà nước hướng dẫn việc mở, sử dụng tài khoản thanh toán.
Tại tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán. Trẻ từ đủ 15 đến chưa đủ 18 tuổi không bị mất.
Hoặc hạn chế năng lực hành vi dân sự được mở tài khoản thanh toán mà không cần phải có tài sản riêng.
Như quy định hiện hành. Đặc biệt, cá nhân là người khó khăn trong nhận thức, làm chủ hành vi.
Cũng được mở tài khoản thanh toán thông qua người giám hộ.
Từ ngày 1 tháng 3, cơ quan, tổ chức cá nhân thực hiện giao dịch điện tử trong lĩnh vực bảo hiểm.
Phải có địa chỉ thư điện tử liên lạc ổn định và đăng ký với Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Có khả năng truy cập sử dụng mạng internet, có chứng thư số còn hiệu lực do tổ chức cung cấp.
Dịch vụ chứng thực chữ ký số cấp. Chứng từ bảo hiểm xã hội điện tử có giá trị pháp lý.
Tương đương như hồ sơ, chứng từ, thông báo và các văn bản giấy theo quy định của pháp luật.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 3 tới, các tuyến đường bộ cao tốc phải có trạm cấp cứu tai nạn giao thông.
Tối thiểu 50 km phải có một trạm. Trạm cấp cứu được tổ chức lồng ghép với cơ sở khám bệnh.
Chữa bệnh có sẵn trên tuyến đường cao tốc đi qua, bao gồm trạm y tế xã phường.
Trung tâm y tế quận huyện có chức năng khám bệnh chữa bệnh, trung tâm cấp cứu 115.
Bệnh viện nhà nước và bệnh viện tư nhân.